Công an huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên vừa chủ trì phối hợp với Cục Hải quan tỉnh phá thành công chuyên án bắt một đối tượng thu 10 bánh heroin và 18.000 viên ma túy tổng hợp.
Sáng ngày 16 tháng 7, tại khu vực bản Cang, xã Triềng Sơ, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên, tổ công tác phối hợp đã bắt quả tang đối tượng Lầu A Co, sinh năm 1995, trú xã Triềng Sơ, huyện Điện Biên Đông, đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ tại chỗ gồm 10 bánh heroin, 18.000 viên ma túy tổng hợp, một xe máy, một điện thoại di động.
Bước đầu đấu tranh khai thác, Lầu A Co khai nhận mua số ma túy trên của một đối tượng ở Myanmar đang mang đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.